công an lập tức vào cuộc
và chỉ ngay ngày hôm sau nguyễn đức ghĩa đã trở thành cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong tháng năm mấy tại hà nội
Hai người chia tay.
Sau đó Nguyễn Đức Nghĩa yêu Hoàng Thị Yến.
Tuy nhiên đến năm 2009, trong khi vẫn yêu Yến thì Nghĩa và Linh lại nối lại liên lạc.
Từ đó Nghị âm thầm duy trì mối quan hệ song song với cả hai người con gái.
Người yêu hiện tại công khai là Hoàng Thị Yến.
Và mối quan hệ trong bóng tối với người yêu cũ Nguyễn Phương Linh.
Tính chất man dợ ở hiện trường phát hiện ra xác nạn nhân.
Khiến các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội.
Dù đều là những điều tra viên dày dạn kinh nghiệm.
Từng không ít lần đối mặt với những vụ trọng án.
Vẫn không khỏi gai người.
Vụ án được xác định đã xảy ra từ hơn 10 ngày trước.
Đồng nghĩa với việc những manh mối đã dần trở nên mong manh.
Và thủ phạm thì có quá nhiều thời gian để xóa dấu tích và lẩn trốn.
Các mũi công tác phải chạy đua với thời gian, đồng loạt triển khai nhiều phần công việc.
Khi mà hiện trường gây án còn chưa xác định được.
Và những đặc điểm cần thiết để nhận dạng nạn nhân đều đã không còn.
Ngay khi mà phát hiện ra cái vụ án.
Thì cái điều đầu tiên là anh em cũng xác định ngay nó là một vụ giết người.
Thế thì có phải là giết cướp hay không?
Có phải là giết người do những lý do gì thì cũng là vấn đề về sau. Nhưng.
Đầu tiên là một vụ giết người mà có thể nói là rất là côn đồ.
Và cũng có thể nói là rất là dã man.
Hành vi của đối tượng nó cũng rất là dã man.
Nó hoàn toàn là để cho cái người ta một cái cảm nhận là rất là man rợ.
Ở trong đó. Khi mà nó xảy ra thì ít nhất ban chuyên án cũng có một cái nhận định chung.
Để chỉ đạo cái việc đó là hiện trường nơi xảy ra cái việc giết cái nạn nhân.
Nó cũng sẽ nằm trong cái tòa nhà.
Bởi vì nó có nhiều căn cứ để người ta nhận định cái việc đó.
Thế thì nó đặt ra một loạt những vấn đề về vấn đề rà soát khu dân cư ở trong đó.
Từng hộ gia đình ở trong cái khu vực đó.
Thế rồi rà soát cái phần liên quan đến tang vật chứng.
Có thể đối tượng nó sẽ ở đâu đó nó vẫn còn vứt lại.
Nó để lại những cái thứ mà liên quan đến cái tài liệu đấy nó vẫn còn.
Thế thì có thể nói là đấy là những cái mà đặt ra một loạt những yêu cầu.
Thì về phần khám nghiệm tử thi thì nạn nhân bị cắt mất phần đầu đến đốt sống cổ thứ bảy.
Và đốt một các ngón tay, đầu ngón tay, các đốt một bị cắt toàn bộ.
Và vùng lưng thì có 4 vết thương, trong đó có 2 vết thương ở vùng cổ.
Một vết thương vùng lưng phải và một vết thương vùng lưng trái.
Thì qua khám nghiệm tử thi đây chúng tôi nghĩ đây là vụ giết người và cắt xác.
Cắt xác để làm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Đánh giá nguyên nhân chết trong khoảng 15 ngày.
Mà cơ thể đang trong thời kỳ.
Hủy mạnh. Cái thời điểm mà phát hiện ra cái việc đó thì cũng sau cái kỳ nghỉ lễ của 30 tháng.
Thế thì đây cũng là một cái mà cũng phải đặt ra trong cái yêu cầu là kiểm tra kiểm soát thật kỹ.
Xem cái thời gian của cái ngày nghỉ lễ, những cái ngày nghỉ lễ 30 tháng 4.
Thì những hộ nào mà đã để lại căn hộ mà không có người ở.
Thế thì đấy cũng là những mục tiêu mà đặt ra đối với việc đó.
Từ ngày 23 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 năm 2000.
Yến cùng với bà nội về quê, huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Yến đã đưa chìa khóa phòng 1101, chìa khóa xe máy cho Nghĩa.
Yến vừa mới về quê được mấy ngày thì Nghĩa mang xe của Yến đi đặt ở hiệu cầm đồ để lấy 11 triệu đồng.
từ ngày hai mươi ba tháng bốn đến ngày năm tháng năm năm hai nghìn mười yến đã đưa chìa khóa vòng một nghìn một trăm linh một chìa khóa xe máy cho nghĩa

linh cũng không biết đây là nhà yến người yêu của nghĩa mà chỉ biết là nhà một người quen như nghĩa nói

Quan hệ với nhau xong, Nghĩa và Linh ngồi chơi điện tử trên máy vi tính.
Trong lúc đó Linh nhận khá nhiều tin nhắn điện thoại và Nghĩa tỏ ra khó chịu.
Sau đó, Nghĩa nhắn một tin nội dung tương tự cho sếp của Linh và lập tức tắt máy tháo sim.
Lúc ấy đã vào khoảng 11 giờ đêm. Nghĩa kéo xác Linh vào toilet.
Và như một kẻ hoàn toàn mất đi nhân tính, Nghĩa dùng ba con dao.
Trong đó có một con dao to, một con dao thái và một con dao gọt hoa quả.
Làm mọi cách để cắt rời thi thể của nạn nhân.
Hắn cũng làm tương tự.
Với các đốt ngón tay của nạn nhân.
Nghĩa bọc phần đầu và các đốt ngón tay cắt rời của nạn nhân.
Bọc vào chiếc váy mà nạn nhân đã mặc đến.
Rồi cho vào túi ni lông.
Phần thi thể còn lại hắn bọc vào một chiếc chăn bông.
Lúc ấy đã dạng sáng ngày 5 tháng 5 năm 2000.
Nghĩa lặng lẽ vác phần thi thể không còn nguyên vẹn của nạn nhân.
Ra hành lang.
Men theo cầu thang bộ để tránh camera lên tầng 13.
Là tầng cao nhất của tòa nhà.
Nghĩa mang phần thi thể đặt vào phòng kỹ thuật của tầng 13.
Rồi vội vàng rút chăn, chạy trở lại căn hộ nơi hắn ở.
Hắn dọn sạch những vết máu trên sàn nhà.
Trong toilet rồi tắm rửa thay quần áo.
Chiếc chăn hè dùng để bọc xác nạn nhân.
Để bê đi cùng bộ quần áo với máu.
Được Nghĩa cho vào trong túi ni lông.
Ném lên ngăn tủ trên cao.
Hắn lục túi sách của nạn nhân.
Lấy đồ đạc trong đó.
Rồi lập tức rời khỏi tòa nhà.
Bằng chính xe máy của nạn nhân Nguyễn Phương Linh.
Nguyễn Đức Nghĩa đang tay sát hại bạn gái.
Vào đêm ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Cho đến tận ngày 17 tháng 5.
Vụ án mới được phát hiện.
Hơn 10 ngày.
Nghĩa có quá nhiều thời gian để thực hiện.
Hàng loạt hành vi che giấu tội ác của mình.
Nhưng sự tàn độc của hắn được che giấu hoàn hảo.
Dưới lớp vỏ bọc thản nhiên đến lạnh lùng.
Khi mà ngay hôm sau sự việc xảy ra.
Ngày 5 tháng 5 năm 2000.

Hắn vẫn theo kế hoạch cũ.
Về quê Yến ở Đông Triều, Quảng Ninh.
Để đón Yến và bà nội cô đi bằng xe khách.
Trở lên Hà Nội.
Ngay trước khi về đến quê Yến.
Nghĩa vẫn mang cái túi ni lông đựng phần đầu.
Và các đầu ngón tay được bọc.
Trong chiếc váy của nạn nhân.
Để trong một chiếc ba lô.
Khoảng gần 14 giờ.
Khi xe đi đến cầu sông Cấm.
Thuộc địa phận huyện Đông Triều, Quảng Ninh.
Nghĩa xuống xe.
Đi bộ quay lại.
Đến giữa cầu.
Đứng sát lan can cầu phía bên phải.
Và vứt túi ni lông đựng phần thi thể của nạn nhân xuống sông.
Hắn bắt xe buýt về nhà bạn gái hiện tại.
Để đón cô trở lên Hà Nội.
Như chưa hề có gì xảy ra trước đó.
Mà cái Hoa ấy, bạn em ấy.
Nó vừa lấy chồng Trung Quốc ấy.
Hai vợ chồng nó về đây.
Nó định tổ chức một bữa tiệc nhỏ.
Anh em.
Đi tham dự đấy.
Anh làm sao thế? Ừ, anh không sao.
Về đến nhà.
Thấy tường có mảng sơn máy quét.
Trên giá sách và rèm cửa lấm chấm vết máu khô.
Các con dao trong nhà đều biến mất.
Và được thay thế bằng các con dao khác.
Yến thắc mắc với Nghĩa.
Thì Nghĩa bảo.
Hắn bị chảy máu cam.
Bị dây ra tường và xung quanh.
Nên sơn lên để che đi.
Còn Giao thì cùn quá.
Nên hắn vứt hết và mua dao mới thay vào.
Để giấu đi những vết máu lớn của nạn nhân.
Bị văng khắp phòng.
Từ buổi sáng trước khi đón xe đi Quảng Ninh.
Nghĩa đã mua một hộp sơn về để sơn đè lên phần tường.
Bị để lại các dấu vết.
Nghĩa đi giải rác các địa điểm.
Để vứt những vật dụng trong túi.
Ví của Linh.
Vứt các con dao đã dùng.
Để chặt xác nạn nhân vào thùng rác công cộng.
Tay của Linh, hắn đặt.
Vào một hiệu cầm đồ.
Xe của Yến lấy 11.
Và đây trở thành những tình tiết đã khép Nguyễn Đức Nghĩa vào tội giết người, cướp tài sản.
Vẫn còn ý kiến trái chiều nhau mà bản thân Nguyễn Đức Nghĩa chỉ khai nhận hắn giết người bạn gái cũ chỉ vì ghen tuông tình cảm. Thực ra thì cái đối tượng mà nó khai có thể nó bao biện cho một cái.
Đối tượng thôi. Chứ còn những hành vi liên quan đến chiếm đoạt nó cũng rất là rõ. Ví dụ như trước đó thì đối tượng đã có cái việc mà nợ tiền, thế rồi lấy nợ tiền ở những chỗ khác, thế rồi đặt xe của bạn gái vào một cái chỗ hiệu cầm đồ thì bây giờ phải tìm cách để mà lấy ra.
Lấy ra thì phải có một cái khác thế chân chứ làm sao mà người ta không có tiền người ta cho ra lấy ra được.
Thế rồi ngay sau đó thì một số tài sản của nạn nhân, ví dụ như là máy tính cũng được bán, cũng được hóa bằng tiền, chuyển đổi thành tiền hết.
Thế rồi xe máy cũng thành một cái khoản để mà thế vào để lấy cái xe kia ra.
Không làm chủ bản thân.
Thì Nghĩa đã đi từ những cái sai lầm này đến những cái sai lầm khác.
Đã lấy cái sai lầm này, mình đã sai lầm rồi, lại lấy những cái tiếp tục lại có những cái sai lầm khác để sửa những cái sai lầm sau này.
Thì nó thành một cái chuỗi tâm lý tội phạm, nó cứ sa đà dần vào cái việc mà hành vi phạm tội nó gây ra như thế.
Thì đây cũng là một cái diễn biến tâm lý tội phạm nói chung.
Tuy nhiên, suy cho cùng, dù động cơ, mục đích của việc Nguyễn Đức Nghĩa giết Nguyễn Phương Linh.
Là mâu thuẫn tình ái hay chiếm đoạt tài sản thì tính chất tan độc, man dợ mà hắn gây nên là không thể thay đổi.
Ai vào thời điểm ấy, nhiều người cho rằng với một tội ác rõ rành rành như vậy.
Thì làm sao có thể có bất kể lời bào chữa nào dành cho kẻ thù ác ấy được.
Nhiều người đã cho rằng là đề nghị tôi là không nên để mà bào chữa cho những các cái bị can nó dã man, nó không còn tính người như thế.
Bào chữa cái gì bây giờ? Có thể là mọi người ở trong xã hội còn chưa hiểu được cái công việc luật sư và cái nghề luật sư của chúng tôi là như thế nào.
Trước hết là bảo vệ quyền lợi hợp pháp của công dân, nhưng trên hết là bảo vệ công lý, bảo vệ cái sự công bằng để pháp luật được thực thi theo đúng quy định.
Dù bị cáo sau này có bị trừng phạt như thế nào thì cũng phải hiểu rằng là pháp luật đã có những các cái đường lối xử lý.
Bị cáo có chịu hình phạt nào cũng phải tâm phục khẩu phục.
Có phải vì Nguyễn Đức Nghĩa là một kẻ được ăn học đến nơi đến chốn, hắn hiểu rất rõ câu rằng lưới trời lồng lộng, tuy thưa nhưng khó thoát.
Nên sau khi gây tội ác lớn đến như vậy, hắn vẫn không tìm đường trốn đi biệt tăm biệt tích.
Hay bởi vì hắn quá tự tin với thủ đoạn che giấu đặc điểm nhận dạng nạn nhân mà hắn đã thực hiện một cách đầy thú tính sau đó?
Chắc hẳn khó có ai có thể.
Có câu trả lời chính xác.
Các ngày sau đó, Nghĩa lang thang ngủ từ các quán internet và thỉnh thoảng vẫn đến nhà Yên chơi.
Thấy mọi việc có vẻ yên nắng, hắn mượn lại xe của Yến, đặt lại vào cửa hàng cầm đồ đang giữ xe của Linh.
Lấy xe của Linh ra đi sơn lại thành màu đen, thay biển số giả rồi lại đặt xe Linh vào đó.
Mấy hôm sau, Nghĩa đến nhà Yến lấy túi đựng chăn bọc xác Linh, bộ quần áo dính máu của hắn cùng biển số giả mang về cầu Niệm Hải Phòng.
Quê hắn vứt xuống sông.
hắn đặt xe của yến xuống sân
Tháng 5 khi đang qua nhà Yến chơi, thấy người dân và công an tập trung đông, Nghĩa đoán xác Linh đã bị phát hiện.
Hắn lập tức tìm đường tẩu thoát.
Ngôi nhà mà Nguyễn Đức Nghĩa lẩn trốn nằm ở trung tâm thành phố Thái Nguyên, nơi tập trung khá nhiều nhà trọ cho sinh viên.
Việc xác định được chính xác đối tượng không hề dễ dàng.
Thông tin ban đầu chúng tôi chỉ nắm được cái nội dung vụ án và có một cái đối tượng tên là Nguyễn Đức Nghĩa, ảnh thì không có.
Và qua cái tả đặc điểm nhận dạng thì các đồng chí có cung cấp.
Đối tượng có quen biết một đối tượng tên là Nguyên ở địa bàn Thái Nguyên.
Đối tượng này là hình như là các đồng chí cung cấp là hình như là cầm đồ hoặc là cho vay.
Thì chúng tôi đã tiến hành là giao nhiệm vụ cho các đồng chí đội trưởng và các đồng chí trinh sát.
Tiến hành là rà soát đối tượng tên là Nguyên mà có cái biểu hiện là cầm đồ.
Thế thì qua cái quá trình rà soát trên địa bàn thành phố và các cái huyện thì chúng tôi có phát hiện là có một đối tượng tên là Nguyên.
Mà quê là ở dưới Thái Bình lên.
Thế thì qua xác minh thì các đồng chí ở công an Hà Nội cũng cung cấp là cái đối tượng tên là Nguyên ấy cũng là người Thái Bình.
Thế thì chúng tôi thấy là có những cái nó trùng hợp.
Thế thì sau khi là xác định được cái mối quan hệ của đối tượng thì chúng tôi đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh có đối tượng Nguyễn Đức Nghĩa mà là cái đối tượng mà gây ra cái vụ án ở Hà Nội có đến đấy hay không.
Thì bằng các cái nghiệm pháp nghiệp vụ thì đến chiều tối thì chúng tôi xác định là đối tượng có đến đấy. Ngày 17 tháng 5, khi thấy mọi người ở khu nhà xôn xao vì mới phát hiện xác một cô gái không đầu, Yến thấy ghê sợ nhưng không hề mảy.
Việc đó lại có thể liên quan gì đến mình. Chỉ đến khi công an có lệnh kiểm tra hành chính căn hộ nhà mình và hỏi han nhiều điều, ví như chuyện nhà cô.
Dao nào không thì Yến mới bắt đầu gai người. Sâu chuỗi lại hoàn chỉnh rồi lập tức kết nối hàng loạt những biểu hiện bất thường của bạn trai mình trong thời gian vừa qua.
Linh tính mách bảo, Yến tìm cách liên lạc đòi gặp Nghĩa để hỏi về nghi vấn của mình.
Nói dối hắn đang về quê và bảo Yến lên mạng nói chuyện. Không biết.
Tuy nhiên, bằng công tác nghiệp vụ, bố trí người tra trộn vào khu vực nhà ở.
Các cán bộ chiến sĩ công an Thái Nguyên và Hà Nội từng bước nắm được di biến động của đối tượng Nghĩa.
Ban đầu, nguồn thông tin cho biết Nghĩa đang không có mặt ở bên trong ngôi nhà.
Lực lượng vây bắt phải liên tục thay đổi các phương án và chờ đợi suốt nhiều giờ đồng hồ.
Mục tiêu đặt ra là phải bắt gọn chính xác đối tượng, giữ an toàn tuyệt đối cho người dân sống xung quanh khu vực.
Trong ngôi nhà mà đối tượng đang ẩn nấp và cho chính đối tượng.
Cho đến tối ngày 18 tháng 5 năm 2010, sau nhiều giờ phục kích.
Xác định chính xác đối tượng có mặt trong nhà người bà con của hắn.
Công tác được lệnh đồng thời ập vào và đã bắt gọn đối tượng.
Ngay sau khi bị bắt, Đức Nghĩa dường như đã lường trước kết cục. Hắn lấy lại bình tĩnh nhanh chóng.
Ngay khi dẫn giải lên ô tô, hắn đã bước đầu khai nhận về hành vi tội ác.
Khi mà chúng tôi có một cái thông tin về bắt giữ được đối tượng.
Và anh em người ta khai thác nhanh ở trên khu vực bắt giữ thì người ta đã có ngay cái thông tin về cái tang vật mà đối tượng nó mang đặt.
Mang cầm cố ở.
Địa bàn của Hà Nội. Đối tượng nó cũng nói rõ là cái xe của chị Linh mà nó chiếm đoạt được là cái xe SCR.
Đối tượng đã mang đến đặt ở một cái hiệu cầm đồ.
Nó cũng không cho mình cái thông tin ngay.
Thế nhưng mà cái hình ảnh, cái thông tin của đối tượng nó khai về một cái hiệu cầm đồ trên đường Láng.
Mà lại gần một cái ngã ba.
Đối tượng lại tiếp xúc với một cái người mà có tên.
Có tên và tầm khoảng độ 50, hơn 50 tuổi.
Khi mà có thông tin như vậy.
Thì chúng tôi cũng triển khai ngay những cái mũi thông tin.
Liên quan đến rà soát và để mà truy tìm cái tang vật của cái vụ án.
Như thông tin ban đầu là nếu mà chính xác thì nó sẽ có ngay ở trong cái kho của đối tượng.
Thế nhưng mà mình kiểm tra ban đầu.
Thì hai quyển sổ với cái thông tin mà người chủ người ta đã mở cho mình xem.
Cả cái kho người ta chứa những thứ đồ ở trong đó thì cũng chỉ có một vài cái xe khác.
Nó cũng không liên quan đến cái việc này.
Chúng tôi cũng không nản chí ở việc đó, bởi vì mình không dừng lại ở đấy được.
Cho đến phút cuối cùng mà khi đối tượng nó đứng ở cửa của cái khu vực ấy rồi thì.
Cái người kia người ta mới khuất phục và lúc đấy mới chịu mở ra cái thông tin về cái kho thứ hai ở.
Quanh đó, cách đó một đoạn.
Đối tượng nó nghĩ rằng là cái chỗ nó cất giấu nó rất là kỹ.
Thế hơn nữa là mình đưa ra một cái màu trắng, màu bạc, thế nhưng mà họ thì lại có một cái màu đen.
Mà lại có một cái biển của Quảng Ninh ở đó thì thực ra mà nói thì nó lại rất là khó.
Cái việc mà liên kết liên hệ với một cái tang vật của mình.
Khi đối tượng Nghĩa về đây thì chúng tôi là người trực tiếp hỏi Nghĩa.
Và ghi lời khai ban đầu thì đối tượng Nghĩa là người rất là bình tĩnh.
Đối tượng khai báo tả từng chi tiết cụ thể, chi tiết những cái hành vi hành động của đối tượng.
Khi đâm hạ sát chị Linh.
Và sau đó là.
Phân cái phần thi thể ra.
Đối tượng mô tả rất là kỹ.
Và chi tiết những cái việc đấy.
Cung cũng lúc đó là cần phải chi tiết.
Nhưng khi đối tượng mà mô tả.
Đến từng những cái.
Mà diễn lại toàn bộ những hành vi ở hiện trường.
Với một cái góc độ là.
Khai nhận nó chính xác.
Thì quả thực là anh em cũng.
Rất là ghê rợn về cái.
Dã man của đối tượng.
Thực ra thì những cái cảm giác.
Về con người.
Những cái cảm giác về cái hành vi của đối tượng nó có cái gì đó nó rất là thú tính.
Trong một cái.
Hoàn cảnh.
Một con người thật đang ngồi trước mặt mình mà.
Cũng không thể hình dung hết được.
Cái dã man man rợ của nó lại.
Đến mức độ như thế.
Theo như lời luật sư kể lại.
Ngày xảy ra tai nạn thương tâm lấy đi mạng sống của người cha Nguyễn Đức Nghĩa.
Là khi bố mẹ hắn.
Đang trên đường đi vay mượn.
Số tiền hàng chục triệu đồng.
Để lo nộp cho tòa sớm nhất.
Nhằm khắc phục hậu quả do con trai gây ra.
Từ đó nuôi hy vọng.
Nghĩa sẽ được giảm án ở phiên phúc thẩm.
Hai ông bố cùng mang nỗi đau mất con.
Nhưng lại chẳng thể đứng về cùng một phía.
Ông Nguyễn Đức Hùng.
Bố Nghĩa từng đến tận nhà ông Nguyễn Văn Ba.
Bố của Linh.
Để xin được thắp nén nhang tạ tội với nạn nhân.
Nghe tin ông Hùng ra đi giữa lúc gia đình đang lâm vào cảnh thê lương.
Ông Ba cũng thật tâm thương xót.
Nhưng ông vẫn cương quyết.
Không vì thế mà xin giảm án được cho Nghĩa.
Từ ngay khi tra tay vào.
Còng số 8 của cơ quan điều tra.
Đã bắt giữ từ Thái Nguyên là Nghĩa đã hiểu rồi.
Và chấp nhận mọi sự phán quyết.
Đấy, chỉ vì thương.
Thương bố, thương mẹ và tất cả mọi thứ hối hận cái việc đấy.
Thì để cho bố mẹ yên lòng.
Có thể kháng cáo đến cuối cùng như thế.
Và tại cái phiên tòa phúc thẩm.
Khi mà xét xử.
Phúc thẩm thì.
Người ta cũng mời hết cả hai bên.
Bị hại và gia đình.
Của Nghĩa cũng có đến.
Chỉ có là thiếu đi ông Hùng.
Là người bố là cái người mà.
Thân thiết và lo lắng nhất cho.
Nghĩa thì lại không có mặt ở cái xét xử vì ông đã bị.
Về tai nạn giao thông.
Qua cái phiên tòa xét xử từ cấp sơ thẩm đến phúc thẩm.
Nó cũng chỉ mang nặng một cái nỗi buồn.
Một không khí nó tang thương.
Kể cả bên phía gia đình.
Bị cáo ngồi khóc rồi bên phía người bị hại.
Cũng ngồi khóc các thứ gì.
Mang di ảnh đến cũng rất thương tâm giữa cả hai bên.
Mẹ Nghĩa thì cứ hết lòng ra xin lỗi gia đình rồi là.
Gặp gỡ gia đình bên phía.
Vợ chồng nhà ông ba người bị hại đó rồi ra sức để xin lỗi rồi là xin tha thứ cho con.
Có một con đường sống.
Dù có nhiều các cái tình tiết giảm nhẹ mới.
Nhưng mà cái tính chất mức độ hành vi nguy hiểm.
Cái việc thực hiện tội phạm của Nguyễn Đức là không còn tính người.
Nên dù có các tình tiết giảm nhẹ thì tòa án vẫn tuyên phạt Nguyễn Đức Nghĩa tử hình.
Qua quá trình quản lý Nghĩa.
Thì tôi được biết là nói chung là.
Nghĩa là sống với gia đình nó cũng rất là tình cảm.
Đặc biệt là.
Bố thì là luôn luôn sát sao và động viên đối tượng.
Thế cho nên là Nghĩa là rất là, tức là.
Kính trọng bố mình.
Đấy, cho nên là.
Biết tin bố bị tai nạn chết như thế thì đối tượng nghĩ là bởi vì cái việc mình.
Gây ra cú sốc quá lớn cho gia đình.
Và để cho bố là phải suy nghĩ nhiều nên không tập trung được trong cái việc tham gia giao thông nên dẫn đến tai nạn và bố chết.
Đối tượng bảo như thế là.
Như mình đã là.
Gây ra cái chết của Vũ Bình.
Như là bị sốc.
Quá trình thực hiện điều tra.
Nghĩa khai báo chi tiết.
Thanh khẩn về địa điểm.
Cũng như cách thức.
Hắn ném phần thi.
Thể của nạn nhân xuống sông.
Những ám ảnh tội lỗi hành hạ Nghĩa hàng đêm.
Nên hắn không dám che giấu bất cứ điều gì.
Nhưng cho dù như thế.
Chặng hành trình của ông Nguyễn Văn Ba.
Cùng điều tra viên của công an tp Hà Nội.
Đi tìm lại phần thi thể của Linh chẳng dễ dàng gì.
Giữa mênh mông con nước biến đổi bất thường.
Việc tìm kiếm.
Ra nhiều ngày thật vô cùng gian nan.
Và có những lúc.
Tưởng chừng như vô vọng.
Phối hợp cùng đồng chí.
Đội trưởng đội trọng án Trần Ngọc Hà.
Hiện nay là Cục trưởng Cục Cảnh sát hình sự.
Đến cái sông Cấm đấy.
Phải tìm bằng được.
Cái vùng đầu của.
Phần đầu của cháu Linh.
Khi chúng tôi đến nơi thì báo cáo đồng chí là lần thứ nhất.
Mực nước sông Cấm đang lên cao.
Thì anh em cũng phải.
Và hỏi kinh nghiệm của nhiều người làm cái vùng sông nước vùng đấy.
Cuối cùng khi chúng tôi tìm.
Một con thuyền nan bé chỉ có hai tôi và đồng chí Chữ Hà.
Hai anh em thì chống thuyền nhau đi tìm.
Và được sự phối hợp và sự trợ giúp của người dân ở vùng sông Cấm đấy.
Lần thứ ba chúng tôi đã phát hiện được cái.
Của cháu Linh trôi dạt vào cái vùng bãi Sậy.
Của cái vùng sông Cấm đấy.
Sau đó thì qua giám định gen ADN với người thân.
Đấy là đúng là phần đầu của cháu Linh.
Đối tượng day dứt đến cái lúc thi hành án tử hình.
Đấy chính là cái việc mà nó.
Rất là bình thường.
Có thể đối với mọi người.
Cái việc mà.
Con cái là được phụng dưỡng các bậc sinh thành cha mẹ lúc về già.
Khi mà bố mẹ qua đời được thắp cho bố mẹ nén nhang.
Nghĩa này luôn luôn day dứt về cái việc mà.
Người bố mà Nghĩa rất là.
Khi chết đi mà không thể.
Thắp được cho bố dù chỉ là một nén nhang.
Khi còn lại một mình mẹ già thì cũng không thể được phụng dưỡng mẹ già dù một ngày.
Cũng như những tử tù khác.
Nguyễn Đức Nghĩa được viết bức thư cuối cùng.
Về cho gia đình.
Trước giờ thi hành án.
Nghĩa viết cũng khá ngắn gọn.
Và các con thân yêu.
Vậy là sau hơn 4 năm dài chờ đợi.
Cuối cùng cũng đến ngày.
Con được trở về bên cha.
Mọi người hãy mừng cho con đi.
Con yêu mẹ.
Các anh chị và các con.
Vô cùng.
Con của mẹ Nguyễn Đức Nghĩa.
mười bảy giờ ba mươi phút
Ngày 22 tháng 7.
Dường như bức thư.
Giống như một hơi thở chút ra.
Nghĩa đang mong chờ hơn 4 năm qua.
Để được chấm dứt quãng thời gian đằng.
Đó sống.
Phần đa số những người chúng tôi phỏng vấn trong chương trình.
Khi nói về vụ án này.
Và về đối tượng Nguyễn Đức Nghĩa.
Đều phải cố ghìm nén cảm xúc.
Bởi dường như họ lại một lần nữa đối diện với ý niệm rằng.
Ranh giới phần con lấn át phần người.
Trong mỗi con người thật quá mong manh.
Dù mỗi người chúng ta ở lứa tuổi nào.
Ở vị trí xã hội ra sao.
Nếu chỉ một phút giây đánh mất bản thân.
Cũng có thể dẫn đến những hậu quả.
Vô cùng nghiêm trọng.
Hãy xây dựng cho mình một lối sống bình yên.
Với những mối quan hệ trong sáng lành mạnh.
Đó chính là bức màn bảo vệ.
Cho bản thân mỗi người.
Tránh xa khỏi những cám dỗ và những cạm bẫy của cuộc đời.
hãy xa khỏi tất cả những hạn thích mà đối diện với chúng ta